Tin bão gần Biển Đông, vào sáng nay thì áp thấp nhiệt đới ở vùng biển phía đông miền Trung Philippines đã mạnh lên thành bão có tên quốc tế là Podun.
Vào hồi 7 giờ sáng nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 14,7 độ Vĩ Bắc, 127,0 độ Kinh Đông, cách đảo Luzon, Philippines khoảng 550 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển nhanh theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 30 km. Đến 7 giờ sáng ngày mai 28 tháng 8.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 16,2 độ Vĩ Bắc, 119,3 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 770 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Hiện nay trên nhiều khu vực thuộc tỉnh Lào Cai đang có mưa vừa mưa to, lượng mưa trong 3 giờ vừa qua tính từ 6 giờ sáng cho đến 9 giờ sáng.